Phía Trung Quốc có thông báo về việc tạm dừng hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu Lũng Vài.
Giáp với cửa khẩu Cốc Nam, Lạng Sơn, Việt Nam kể từ ngày 1 tháng.
Phía Trung Quốc yêu cầu các doanh nghiệp có hàng xuất khẩu sang Việt Nam.
Căn cứ vào tình hình hàng hóa, lựa chọn địa điểm thông quan để thực hiện các hoạt động xuất nhập khẩu.
Theo thông tin từ phía Hải quan Trung Quốc, hiện nay việc vận chuyển hàng hóa đi qua khu dân cư.
Tại cặp cửa khẩu Lũng Vài, Bằng Tường, Cốc Nam, Lạng Sơn không bảo đảm yêu cầu.
Về kiểm tra, kiểm soát hàng hóa theo quy định.
Do đó, để bảo đảm các quy định, phía Trung Quốc sẽ đầu tư xây dựng tuyến đường chuyên dụng vận tải hàng hóa.
Và đề nghị phía Lạng Sơn báo cáo cấp trên xem xét thúc đẩy mở tuyến đường này.
Phía Trung Quốc kiến nghị nếu hàng hóa là hoa quả, doanh nghiệp nên làm thủ tục qua cửa khẩu Po Chai.
Giáp với Tân Thanh, Lạng Sơn, còn nếu hàng khô, bánh mứt thì nên làm thủ tục qua cửa khẩu Dầu Ái.
Giáp với Pò Nhung và cửa khẩu Kéo Ái, Na Hình.